Nhằm hỗ trợ cho nhân dân các địa phương chịu thiệt hại do hạn hán.
Tỉnh Ninh Thuận vừa cấp phát 2.900 tấn gạo cho người dân để cứu đói đợt ba.
Trong đợt này, huyện Thuận Nam vùng tâm hạn là địa phương được hỗ trợ nhiều nhất với hơn 1.000 tấn gạo.
Do tác động của hạn hán, cuộc sống của người dân ở tỉnh Ninh Thuận gặp rất nhiều khó khăn.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Ninh Thuận có 154 ha cây trồng đã mất trắng.
Hectare đất nông nghiệp phải dừng sản xuất và hơn 3.200 con gia súc bị chết.
Do thiếu thức ăn và nước uống.